Xin kính chào quý vị và các bạn.
Hiện tại khối không khí lạnh chi phối thời tiết miền Bắc đang có xu hướng suy yếu và di chuyển ra phía biển.
Bởi vậy nên nhiệt độ sẽ trên đà tăng dần từng ngày.
Tuy nhiên cần lưu ý một chút với các tỉnh thành thuộc phía Đông Bắc Bộ.
Bao gồm cả thủ đô Hà Nội, trời rét nhẹ và có sương mù, tập trung về đêm và sáng.
Phần nào gây trở ngại khi lưu thông bởi tầm nhìn xa giảm.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 22 hai mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng nhẹ lên 23 hai mươi sáu độ trong 2 ngày tiếp theo.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có thời tiết tương tự phía đông trong 3 ngày tới.
Phổ biến là nhiều mây, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Đêm và sáng trời rét, trưa chiều trời nắng, gió nhẹ.
Còn vào thời điểm ban ngày trời có nắng nhẹ, nền nhiệt sẽ nhích dần lên từng ngày.
Cao nhất ngày mai là 24 hai mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng dần mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại khu vực Trung Bộ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, do sự suy yếu của không khí lạnh nên 3 ngày tới thời tiết cũng ấm lên.
Trời phổ biến không mưa.
Ngoại trừ là khu vực phía Thanh Hóa, Nghệ An, trời sẽ có khá nhiều sương mù.
Nên nhiệt độ cao nhất cả khu vực trong 2 ngày tới là 24 hai mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng nhẹ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Thời tiết tương đối thuận lợi cho các hoạt động du lịch đang mở cửa trở lại từ nay đến cuối tuần.
Phổ biến là không mưa, có nắng nhẹ, nhiệt độ ổn định và ở mức ấm áp, cao nhất là 28 ba 31 độ.
Kiểu thời tiết và mức nhiệt tương tự cũng duy trì tại khu vực Tây Nguyên.
Phổ biến là không mưa, ngày nắng, với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới vào khoảng 28 ba 31 độ.
Nam Bộ cũng có thời tiết chủ yếu là không mưa.
Trong thời gian tới thì cũng sẽ có mức nhiệt cao.
Ngày mai cao nhất là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Cục bộ có nắng nóng trên 35 độ tại khu vực miền Đông Nam Bộ.
Sau đó sang hai ngày mùng 5 và mùng 6 sẽ tăng lên ở mức 32 ba mươi năm độ.